Tránh kịp thời, nhiệt độ từ 16 đến 30 độ. Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới hầu như không còn hệ thống thời tiết nào gây mưa cho khu vực này, trời phổ biến mây.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé